các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Báo chí đặt câu hỏi về việc tp hcm đã có kế hoạch cho phép quán bar, karaoke, xe ôm công nghệ hoạt động trở lại trong bối cảnh các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh kiệt quệ sau nhiều tháng đóng cửa hay chưa.
Trả lời ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm cho biết, quan điểm mở cửa dịch vụ của thành phố là mở cửa phải an toàn, an toàn mới mở cửa.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến rất phức tạp.
Ở tuần trước ngày 1 tháng 11, khi thành phố công bố cấp độ dịch, chỉ có 4 địa phương phường xã thị trấn là cấp độ 3.
Tuy nhiên đến nay, địa phương cấp độ 3 lên đến 13 xã phường thị trấn.
Ông nói và cho biết số nhập viện luôn cao hơn số ca xuất viện.
Đối với các quận huyện ở thành phố Thủ Đức, có 13 địa phương cấp độ 1, 7 địa phương ở cấp độ 2 và 2 địa phương ở cấp độ 3.
Đối với 312 phường xã thị trấn có 197 đơn vị đạt cấp 1, 102 đơn vị đạt cấp 2.
Và chỉ có 12 đơn vị đạt cấp ba.
Riêng xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè là địa phương duy nhất có dịch ở cấp độ 4.
Ông Hải nhấn mạnh, tình hình dịch bệnh trong những ngày gần đây có diễn biến rất phức tạp.
Do đó người dân phải thực hiện tốt 5K, kèm theo đó là thay đổi hành vi, thói quen để thích ứng an toàn với đại dịch COVID-19.
Ông Hải đề nghị cơ quan doanh nghiệp thực hiện đúng các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố về công tác phòng chống dịch trong các bộ tiêu chí.
Ông Hải nói, dù khó gấp mấy cũng phải bám theo.
Do vậy hiện nay chúng ta chưa có đủ cơ sở điều kiện để cho những tổ chức đơn vị đó mở cửa trở lại.
Trước đó, ngày 28 tháng 10, Sở Y tế tp hcm đề xuất Ủy ban nhân dân tp hcm các điều kiện để mở lại bốn hoạt động theo nghị quyết 128.
Gồm hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời, vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử, làm đẹp và các cơ sở khác do địa phương quyết định.
Cơ sở làm tóc bao gồm cắt tóc, hoạt động bán hàng rong, vé số dạo.
Theo từng loại hình hoạt động có từng biện pháp cụ thể theo từng cấp độ, có 4 cấp độ.
Trong đó có quy định rõ số lượng người tập trung, tình trạng tiêm vaccine phòng covid mười chín hoặc kết quả xét nghiệm covid mười chín, từng nhiễm covid mười chín đã khỏi bệnh.
Trước bối cảnh số ca F0 ghi nhận tại tp hcm trong vòng 2 tuần vừa qua có chiều hướng tăng.
Thì hiện tại, thành phố vẫn đang cho mở cửa các địa điểm ăn uống tại chỗ và thí điểm bán.
Bia, cho biết đã nhận được nhiều phản đối xoay quanh vấn đề này.
Chủ tịch UBND tp Hcm mới đây đã trao đổi thẳng thắn quan điểm trong việc mở cửa thêm các dịch vụ mới trong bối cảnh hiện nay. Chủ tịch UBND tp.
Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, thành phố đang chuẩn bị nhiều kế hoạch để có một hệ thống cảnh báo sát thực tế hơn.
Ông cũng trao đổi quan điểm về tiến độ mở cửa thêm các dịch vụ mới trong bối cảnh hiện nay.
Trước phản ánh của báo chí về việc người dân đang chờ mở thêm các dịch vụ khác.
Chủ tịch UBND tp hcm cho rằng đây mới chỉ là quan điểm của một số nhóm.
Ông chia sẻ, đang bị phê bình vì cho bán ăn tại chỗ và thí điểm bán rượu bia tại quận 7, thành phố Thủ Đức.
Cụ thể, vị chủ tịch nhận được nhiều ý kiến cho rằng khi tình hình dịch đang tăng lên thì thành phố lại cho mở ra nhiều dịch vụ.
Thật ra quan điểm sống thích ứng với dịch vẫn chưa thực sự hoàn thiện.
Băn khoăn về việc không an toàn là chính đáng.
Để đảm bảo kiểm soát được dịch thì phải mở cửa từ từ.
Chúng ta sẽ không có bình thường như ngày xưa mà sẽ là bình thường mới, ông Mãi cho biết.
Ông chia sẻ thêm, hiện có nhiều quan điểm cho rằng thành phố không nên cho ăn uống tại chỗ.
Và thậm chí phản đối ghê gớm việc thí điểm bán rượu bia.
Thành phố đang trong quá trình đánh giá ưu nhược điểm của từng giải pháp này.
Theo đánh giá ban đầu, quận 7 ghi nhận không phát sinh nhiều ca dương tính từ khi thí điểm.
Nhưng đang tiếp tục giả soát đến ngày 15 tháng mười một.
Ở đây không có giải pháp hoàn hảo mà chỉ có giải pháp tốt hơn.
Xã hội có nhiều góc nhìn về ý kiến.
Ở góc độ mong muốn tốt cho thành phố thì chúng ta tiếp thu xem cái nào tốt hơn, vị chủ tịch nói.
Người đứng đầu UBND tp hcm cho biết, thành phố đang cân nhắc và tới ngày 15 tháng 11.
Dự kiến chính thức có một vài điều chỉnh trên tinh thần gần hơn với nghị quyết.
Cụ thể, tùy theo hoạt động, với cấp độ 1 có thể hoạt động 100%, cấp độ 2 hoạt động 75%.
cấp độ ba là năm mươi.
Và cấp độ 4 còn 25% hoặc là phải tạm ngưng.
Ông cho biết, bên cạnh việc thực thi nghị quyết 128 của chính phủ.
Tp hcm còn đang thực hiện một số quy định của chỉ thị mười tám.
Các bộ tiêu chí theo lĩnh vực hoặc các văn bản khác.
Chia sẻ về đặt vấn đề về việc liệu sau ngày 15 tháng mười một.
Thành phố có một văn bản chung để thống nhất các quy định đang còn giải rác.
Ông Phan Văn Mãi chia sẻ, đây cũng là mong muốn của thành phố.
Nhưng hiện tại ông chưa thể có câu trả lời chính thức.
Nhằm ứng phó trước tình hình gia tăng số mắc mới covid mười chín.
Tp hcm đang mở rộng xét nghiệm, nhóm nguy cơ xét nghiệm định kỳ.
Nhưng nhiều tỉnh đang áp dụng các biện pháp mạnh hơn.
Nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế.
Số ca COVID-19 đã tăng trong 2 tuần gần đây.
Ngày 8 tháng 11, cả nước ghi nhận 7.988 ca mắc, là cao nhất trong 2 tuần trở lại đây.
Trong đó thì số mắc tại tp hcm có chiều hướng gia tăng.
Không nghe điện thoại.
Không phát thuốc cho f sẽ bị xử lý theo quy định.
Đây là một trong những chỉ đạo của Sở Y tế tp hcm đến các địa phương.
Trong buổi họp giao ban trực tuyến gần đây.
Theo Sở Y tế, qua công tác kiểm tra, giám sát việc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn thành phố đã nhận thấy việc triển khai ở một số địa phương cần chú ý và củng cố.
Sở cho biết sẽ kiểm tra thực tế công tác quản lý và cấp thuốc cho f trên địa bàn.
Nếu đơn vị nào không thực hiện cấp phát thuốc cho f.
Chưa sẵn sàng nghe điện thoại khi f gọi đến sẽ bị xử lý theo quy định.
Hiện tại theo đánh giá cấp độ dịch tại phường xã thị trấn.
Tính đến ngày 8 tháng 11, tp hcm có 13 địa phương ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao.
Căn cứ kế hoạch 3515 của Ủy ban nhân dân thành phố, việc đi lại của người dân tại các địa bàn là không hạn chế.
Tuy nhiên, người dân cần tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo quy định.
Qua giám sát, nhiều người lao động ở các địa phương khác trở lại tp hcm làm việc.
Dương tính với covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các đơn vị phối hợp với doanh nghiệp nắm bắt thông tin.
Phát hiện sớm và xử lý kịp thời, tránh lây lan dịch bệnh.
Ngày 8 tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Việc thực hiện công tác xét nghiệm covid mười chín trên địa bàn quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, Sở Y tế tp hcm chỉ đạo các địa phương thực hiện xét nghiệm giám sát.
Đối với các khu vực nguy cơ, nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư.
Theo kế hoạch giám sát định kỳ, ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Đó là nhóm khu vực nguy cơ như chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị.
Cơ sở bảo trợ xã hội. Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Quận, huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ.
Người lái xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng, shipper.
Sở Y tế hướng dẫn, đối với các đối tượng trên, tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng.
Bằng phương pháp xét nghiệm RT PCR mẫu gộp 10, tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch.
Tính theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn, cụ thể, địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10 đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20 đối tượng, địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30 đối tượng.
Đối với việc xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ theo quy định xử lý f.
Tại cộng đồng đã được Sở Y tế ban hành. Sở Y tế tp hcm chỉ đạo test nhanh tất cả F1 trong cùng hộ gia đình.
Và người sống trong phạm vi ổ dịch, không phân biệt tiền sử có tiêm chủng hay tiền sử mắc bệnh covid mười chín.
Người dân tự làm hoặc nhân viên làm nếu người dân không tự làm được.
Mặt khác, không thực hiện xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn phường xã thị trấn.
Hoặc cả quận huyện đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Chỉ xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ hoặc khi cần điều tra dịch tễ.
Hoặc người đến từ địa bàn có dịch cấp 4 hoặc người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Theo Sở Y tế tp hcm, hướng dẫn tạm thời xét nghiệm covid mười chín mới này nhằm kiểm soát dịch hiệu quả.
Phù hợp với yêu cầu giai đoạn hiện nay theo phương châm thích ứng an toàn linh hoạt của chính phủ.
Tạo điều kiện phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của thành.
Dịch COVID-19 tại tp hcm sẽ còn nhiều diễn biến khó lường.
Trên hết, vẫn đòi hỏi sự cảnh giác, không chủ quan, lơ là trước đại dịch của tất cả người dân.
Thực hiện đúng nguyên tắc 5K trong phòng chống dịch bệnh.
Những thông tin mới nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật để truyền gửi đến quý khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.